Đội chống buôn lậu, hàng gian, hàng giả và sở hữu trí tuệ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Nam Định vừa bắt quả tang đối tượng vận chuyển 15 kg pháo trái phép.
Số pháo trên đều là loại pháo cù do Trung Quốc sản xuất, được lực lượng công an thu giữ của đối tượng Trần Văn Hiệp, trú tại xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định khi đang vận chuyển pháo đi tiêu thụ.
Hiệp khai nhận đã mua pháo của một đối tượng không rõ tên rồi đem về bán kiếm lời.